Những năm qua, nông dân tỉnh Bến Tre đang dần thay đổi phương thức sản xuất nhằm thích ứng với biến đổi khí hậu.
Trong đó, các mô hình áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật trong nông nghiệp tại huyện Thạnh Phú bước đầu mang lại hiệu quả khả quan.
Trước đây, gia đình ông Mai Thanh Triển, ngụ ấp Thạnh Lộc, xã Thạnh Phong, huyện Thạnh Phú, canh tác 1 hecta xoài cát tứ quý.
Phải tốn rất nhiều nước tưới, công chăm sóc, nhưng hiệu quả mang lại không cao.
Nguồn nước ngầm từ dòng cát cũng cạn kiệt dần do khô hạn.
Năm 2017, ông là một trong 10 hộ dân tại địa phương được dự án thích ứng biến đổi khí hậu vùng đồng bằng sông Cửu Long tại Bến Tre.
Hỗ trợ để đầu tư mô hình tưới tiết kiệm nước và dinh dưỡng trên cây xoài.
Gia đình ông Triển đầu tư 13 triệu đồng cộng với nguồn vốn của dự án hỗ trợ 11 triệu đồng để xây dựng hệ thống từ nhỏ giọt.
Gồm tháp cao, bồn chứa, hệ thống đường ống quanh vườn xoài rộng 2.000 m2.
Cách làm này mang lại hiệu quả rất cao do tiết kiệm được nguồn nước, phân bón, công lao động.
Một á, là nó cái lượng nước nó ít, tưới ra nó ít nhưng cái độ thẩm thấu nó rất là sâu.
Rồi cái thứ hai nữa là mình giảm được cái.
Nó cong.
Mô hình mới được triển khai gần một năm nhưng mang lại hiệu quả rất khả quan.
Hiện tại cây xoài rất xanh tốt dù đang trong giai đoạn nắng nóng.
Mô hình này được dự báo sẽ mang lại hiệu quả rõ rệt cả về năng suất, chất lượng cây trồng, kiểm soát dịch hại và thời điểm thu hoạch.
Với lực lượng lao động hiện có, người nông dân có thể mở rộng thêm diện tích trồng xoài.
Và nhân rộng mô hình này trong điều kiện biến đổi khí hậu dẫn đến khan hiếm nguồn nước ngọt như hiện nay.
Trong cái mô hình này thì mình sẽ có lắp đặt cho họ.
Cho các hộ nông dân thì một cái bộ hút phân là hòa phân thì người dân mình không cần phải đi ra đến ngoài vườn để mà đem phân rải.
Mà mình tại ở vị trí ngay vị trí bồn á thì mình pha phân vào và mình tưới cùng lúc ra ngoài vườn luôn.
Còn tại ấp Thạnh Hưng, xã Mỹ An, huyện Thạnh Phú.
Hộ dân được dự án hỗ trợ thực hiện mô hình ứng dụng kỹ thuật.
Ép sấy trong làm thức ăn tự chế, phục vụ nuôi tôm càng xanh toàn đực đạt hiệu quả cao hơn rất nhiều so với cách nuôi truyền thống.
Trong đó dự án hỗ trợ hơn 257 triệu đồng và vốn của người dân đối ứng hơn 407 triệu đồng để thực hiện nuôi thí điểm.
Cả năm hộ dân nuôi tôm càng xanh đều được hỗ trợ tập huấn kỹ thuật, con giống, thức ăn và một máy ép sấy làm thức ăn tự chế.
Dự án rất là quan tâm và sẽ đầu tư tiếp để nhân rộng cái mô hình này thông qua cái quỹ đầu tư.
Các quỹ đầu tư của dự án để hỗ trợ tài chính kỹ thuật cho các hộ dân mà có nhu cầu nhân rộng.
Đồng thời thì dự án cũng có các hỗ trợ kỹ thuật khác để giúp cho những người dân, đặc biệt là những người nghèo.
Tham gia vô cái chuỗi giá trị để từng bước ổn định được cái đầu vào và ổn định được đầu ra.
Để là cải thiện được thu nhập trong cái điều kiện thích ứng với biến đổi khí hậu.
Từ thành công ban đầu, dự kiến dự án sẽ tiếp tục hỗ trợ mở rộng mô hình.
Giúp đưa kỹ thuật mới đến với người dân.
Nhằm nâng cao hiệu quả kinh tế, tăng thu nhập cho người lao động.
Đồng thời đưa nhanh các tiến bộ khoa học ứng dụng vào thực tiễn sản xuất.
Nhân rộng mô hình cho nhiều hộ dân khác cùng tham gia đầu tư phát triển sản xuất.
Hình thành chuỗi liên kết trong việc sản xuất và tiêu thụ sản phẩm có chất lượng ngày càng cao.
Đáp ứng nhu cầu của thị trường và thích ứng với biến đổi khí hậu.